Liên quan đến việc một phóng viên của báo điện tử VTC News đã bị bảo vệ của bãi rác tại thành phố Đà Nẵng bắt giữ trái phép, hành hung, đe dọa.
Ban biên tập báo đã có văn bản đề nghị lực lượng chức năng điều tra làm rõ vụ việc.
Theo đó, ban biên tập báo điện tử VTC News đề nghị Công an thành phố Đà Nẵng điều tra làm rõ vụ việc phóng viên của báo là anh Nguyễn Thanh Ba.
Bị nhóm bảo vệ tại bãi rác Khánh Sơn bắt giữ trái phép, hành hung, đe dọa giết và chôn sống khi đang tìm hiểu thực tế về vấn đề ô nhiễm của bãi rác Khánh Sơn vào chiều ngày 15 tháng 10.
Được biết, sau khi bị bắt giữ và đe dọa, phóng viên Nguyễn Thanh Ba đã đến công an phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu để trình báo về vụ việc.